Và các bạn đang theo dõi bản tin nhanh lúc 20 giờ của truyền hình Công an Nhân dân với các tin tức cập nhật. Tại phiên họp bất thường được tổ chức vào sáng nay, Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã thông qua nghị quyết về mức thuế bảo vệ môi trường đối với xăng, dầu, mỡ nhờn. Theo đó, Ủy ban

Xuống mức sàn 300 đồng một lít, dầu hỏa giữ mức thuế 300 đồng một lít. Nghị quyết sẽ có hiệu lực thi hành kể từ ngày 11 tháng 7 để kịp cho kỳ điều hành giá xăng dầu tiếp theo. Thời hạn áp dụng nghị quyết đến hết ngày 31 tháng 12 năm 2022. Chiều nay tại 2.243 điểm thi trên cả nước, hơn 1 triệu thí sinh đã tập trung để làm thủ tục dự thi và nghe phổ biến quy chế thi.
Kỳ thi sẽ diễn ra trong 2 ngày là mùng 7 và mùng 8 tháng 7 với 5 bài thi.
Mỗi thí sinh sẽ dự thi 4 bài gồm toán, ngữ văn, ngoại ngữ và chọn một trong hai bài thi tổ hợp là khoa học tự nhiên và khoa học xã hội.
Ngoài bài thi ngữ văn theo hình thức tự luận, các bài thi còn lại đều thi theo hình thức trắc nghiệm.
Trong ngày làm thủ tục dự thi, thí sinh kiểm tra lại thông tin.
Cá nhân để điều chỉnh sai sót, được lưu ý những việc được và không được làm.
Đặc biệt, thí sinh được hướng dẫn khu vực để đồ dùng tư trang cách phòng thi 25 m để phòng chống việc gian lận bằng thiết bị tinh vi.
Liên quan đến vụ hỗn chiến từ tiệm game đến bệnh viện khiến một người chết và bốn người bị thương.
Vào chiều ngày hôm nay, Tòa Nhân dân tp Hồ Chí Minh đã tuyên án đối với bị cáo Đỗ Hữu Quốc Huy, 33 tuổi.
ngụ quận Gò Vấp, tp hcm và 12 đồng phạm.
Về tội giết người, cố ý gây thương tích và gây dối trật tự công cộng.
Nhóm của Huy đã gây nên vụ truy sát kinh hoàng từ tiệm game tới bệnh viện Hoàn Mỹ khiến nhiều người thương vong.
Cách đây gần 5 năm.
Sau 2 ngày xét xử, hội đồng xét xử đã quyết định tuyên phạt bị cáo Đỗ Hữu Quốc Huy, còn gọi là Cu Tý, 33 tuổi.
Ngụ quận Gò Vấp, tp Hồ Chí Minh, 17 năm tù, Bạch Nam Thịnh, 29 tuổi, ngụ quận Phú Nhuận, 14 năm tù cùng với tội giết người.
Mười bị cáo khác liên quan tới vụ án.
Cũng phải lãnh 1 năm 6 tháng tù nhưng cho hưởng án treo tới 15 năm tù về các tội giết người, cố ý gây thương tích và gây rối trật tự công cộng.
Công an huyện Tân Biên, tỉnh Tây Ninh đang tạm giữ hình sự đối tượng Võ Phi Bảo, 45 tuổi, trú thị trấn Tân Châu, huyện Tân Châu.
Về hành vi cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Trưa ngày 3 tháng 7, tại quán cà phê ở xã Mỏ Công, công an huyện Tân Biên phát hiện Bảo thu tiền lãi của người vay.
Nên tiến hành bắt giữ.
Bước đầu điều tra, đối tượng Bảo khai nhận hoạt động cho vay lãi nặng từ tháng 10 năm 2020 cho đến nay.
Với lãi suất giao động từ 100% đến 400% một năm, thu lợi bất chính gần 300 triệu đồng.
Khi người vay không trả nợ, Bảo hăm dọa bắt cóc con cái người vay để thu lại tiền.
Được biết đối tượng Bảo có hai tiền án về tội cướp tài sản và bắt giữ người trái pháp luật.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Phù Mỹ, tỉnh Bình Định vừa bắt giữ hai đối tượng.
Là Nguyễn Như Ý, chú xã Mỹ Phong và Trần Văn Chí ở thị trấn Bình Dương, huyện Phù Mỹ.
Để điều tra về hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Trước đó bất ngờ kiểm tra hành chính nhà ở của Nguyễn Mạnh Hùng tại xã Mỹ Phong, huyện Phù Mỹ.
Lực lượng công an phát hiện và bắt quả tang Nguyễn Mạnh Hùng, Nguyễn Như Ý và Trần Văn Chí.
Đang tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Tại hiện trường, lực lượng công an thu giữ một số chất bột màu trắng cùng với nhiều dụng cụ để sử dụng ma túy.